Trong phần tin quốc tế, lãnh đạo Triều Tiên tái khẳng định cam kết từ bỏ vũ khí hạt nhân.
Dự báo rủi ro tiềm ẩn với thị trường dầu mỏ.
Thưa quý vị, làm việc với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long về tình hình sạt lở đất.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh tinh thần giữ đất, giữ người, tinh thần thuận thiên trong xử lý vấn đề.
Không để mất bò mới lo làm chuồng, không để sạt lở gần hết rồi mới chạy đi tìm nguồn lực giải quyết.
Khẳng định đồng bằng sông Cửu Long có vị trí chiến lược quan trọng với trên 20 triệu dân sinh sống.
Thủ tướng cho rằng đây là nơi chịu ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu.
Trong đó, tình hình sạt lở bờ sông, kênh rạch, bờ biển đe dọa trực tiếp đến an toàn của nhiều khu dân cư, công trình hạ tầng ven sông, ven biển.
Địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất là An Giang, Đồng Tháp, Cà Mau, Bạc Liêu.
Do đó, việc tập trung các nguồn lực để xử lý một bước tình hình biến đổi khí hậu ở vùng đồng bằng sông Cửu Long là hết sức cần thiết.
Thủ tướng yêu cầu tất cả các bộ, đặc biệt là các địa phương trong vùng triển khai đồng bộ.
Kịp thời hơn các giải pháp để thực hiện nghị quyết 120 của Chính phủ về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Ứng phó biến đổi khí hậu, với tinh thần là bảo đảm an toàn tính mạng, giữ đất, giữ người, tinh thần thuận thiên trong xử lý vấn đề.
Thủ tướng quyết định bố trí bổ sung một khoản từ dự phòng ngân sách hỗ trợ cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Làm các công trình cấp bách, quan trọng cũng như bố trí một khoản từ nguồn ODA để lập quỹ chống biến đổi khí hậu đồng bằng sông Cửu Long.
Bên cạnh đó tìm các nguồn lực khác bổ sung vào quỹ này.
Chủ đầu tư được giao cho địa phương trực tiếp chịu trách nhiệm trước Thủ tướng với tinh thần làm sao không để thất thoát, lợi ích nhóm, tiêu cực, tham nhũng xảy ra.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của thời tiết nên 2 ngày qua, mưa rông và gió giật mạnh đã xuất hiện trên diện rộng ở Tuyên Quang.
Riêng khu vực thành phố Tuyên Quang, huyện Yên Sơn và huyện Hàm Yên đã xuất hiện mưa đá, khiến gần 200 ngôi nhà và hơn 75 hecta lúa hoa màu bị hư hại.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang, mưa lớn kèm gió giật đã làm 194 nhà bị hư hại.
Mưa rông kèm gió giật và mưa đá.
Cũng đã khiến hơn 43 hectare lúa, gần 32 hectare ngô và hơn 3 hectare keo bị gãy đổ hư hại.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ủy ban nhân dân các huyện bị thiệt hại đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Cơ quan phụ trách xã xuống cơ sở nắm tình hình và phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã kiểm tra xác minh số hộ bị thiệt hại.
Đồng thời hướng dẫn nhân dân khẩn trương khắc phục thiệt hại, bảo đảm ổn định đời sống và sản xuất của nhân dân.
Đối với nhà ở, nhà bếp bị tốc mái, sập đổ, Ủy ban nhân dân huyện cũng yêu cầu các xã huy động lực lượng.
Dân quân và nhân dân hỗ trợ ngày công vật liệu tu sửa.
Đối với sản xuất, kịp thời cử cán bộ khuyến nông phụ trách địa bàn hướng dẫn nhân dân khắc phục.
Riêng số diện tích lúa ngô bị đổ không khắc phục được thì tận thu làm thức ăn cho gia súc.
Vệ sinh đồng ruộng để hạn chế sâu bệnh phát sinh gây hại.
Hiện nay tỉnh Kiên Giang đang phải đối mặt với tình trạng bệnh vàng lùn, lùn xoắn lá.
Gây hại lúa hẻ thu với tổng diện tích bị nhiễm bệnh là hơn 4.800.
Trong đó hơn 560 ha lúa xuống giống sớm, không theo khung lịch thời vụ gieo xạ của ngành nông nghiệp khuyến cáo.
Đã bị nhiễm nặng từ 20 đến hơn 70%.
Lúa từ 25 ngày tuổi trở đi phát triển chậm lại, vàng lá, đến nay không hồi phục và coi như mất trắng.
Hiện vẫn chưa có thuốc đặc trị cho bệnh vàng lùn.
Và lùn xoắn lá. Trước tình trạng này, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo Chi cục Trồng trọt.
Và bảo vệ thực vật tỉnh Kiên Giang phối hợp với đơn vị chức năng các huyện triển khai đồng bộ các giải pháp.
Phòng và trị bệnh trên lúa hiệu quả, ngăn chặn không để dịch bệnh lây lan gây hại trên diện rộng.
Và ảnh hưởng đến năng suất sản lượng lúa của tỉnh.
Tại khu công nghiệp Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng, UBND tỉnh Lào Cai đã tổ chức lễ phát động.
Tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2018 với chủ đề.
Chủ động phòng ngừa và kiểm soát các yếu tố nguy hiểm có hại tại nơi làm việc để hạn chế tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Năm 2017, công tác an toàn vệ sinh lao động trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã đạt được một số kết quả đáng ghi nhận. Xã hội vượt qua khó khăn thách thức.
Các ngành đã tổ chức được hơn 72 lớp tập huấn, huấn luyện an toàn vệ sinh lao động.
Cho gần 5.000 lượt người, tổ chức khám mới và khám định kỳ sức khỏe cho trên 8.700 lượt người lao động làm việc trong các doanh nghiệp.
Trong đó trên 2.000 doanh nghiệp đã chủ động triển khai thực hiện công tác an toàn vệ sinh lao động, phòng chống cháy nổ gắn với kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Với chủ đề chủ động phòng ngừa và kiểm soát các yếu tố nguy hiểm có hại tại nơi làm việc để hạn chế tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Tại lễ phát động, các đơn vị đã ký cam kết thi đua đảm bảo an toàn vệ sinh lao động, phòng chống cháy nổ năm hai nghìn hai mươi.
Một trong những vấn đề được thảo luận tại Hội nghị Trung ương 7 khóa 12 là đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Trong đó nội dung điều chỉnh tuổi nghỉ hưu nhận được nhiều sự quan tâm.
Tăng tuổi nghỉ hưu không phải là vấn đề mới được đưa ra bàn thảo, song luôn là vấn đề nóng và nhận được nhiều ý kiến.
Theo thống kê, nước ta hiện có khoảng 55 triệu người.
Trong độ tuổi lao động, hiện tại tuổi nghỉ hưu của nam là 60 tuổi, của nữ là 55 tuổi.
Theo đề án được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra mới đây.
Thì tuổi nghỉ hưu của nữ sẽ nâng lên 60 tuổi, nam tăng lên 62 hoặc 65 tuổi và tăng theo lộ trình.
Lý do chính của đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu là để bảo đảm cân đối quỹ hưu trí và tử tuất trong dài hạn.
Khi tốc độ già hóa dân số, tuổi thọ và sức khỏe của người dân tăng.
Đồng thời có thể tận dụng được nguồn nhân lực có trình độ kỹ thuật cao.
Và có kinh nghiệm. Tuy nhiên, nhiều người lao động, nhất là những người hiện đang làm việc.
Tại các khu công nghiệp, những lao động làm việc nặng nhọc không đồng tình với đề xuất này.
Theo em thì tăng mức tuổi lên 62 tuổi thì là đối với người Việt Nam của mình thì lao động chân tay, lao động vất vả nhiều thì có thể là nhiều người người ta không thể trụ được.
Theo tôi là không hợp lý cho lắm ạ. Tại vì là đến tầm tuổi đấy là sức khỏe của mình nó cũng sẽ không còn được tốt. Và tôi nghĩ là nó cũng sẽ không thể đáp ứng được so với công việc. Cái thứ hai nữa là đến cái tầm tuổi trung niên như thế rồi thì mình sẽ cần.
Có nhiều thời gian hơn dành cho gia đình, cho chồng và con. Theo tôi ấy, thì những công việc nặng nhọc thì không thể tăng được. Vì ở đây công việc nó môi trường nó nóng nực và nó cũng khá mệt mỏi. Cho nên chỉ có thích hợp cho với những người hoạt động văn phòng. Còn những người làm việc.
Theo một khảo sát, tuổi nghỉ hưu trung bình của nhóm lao động trực tiếp hiện nay.
Chỉ đạt 52,6 tuổi đối với lao động nữ, 55,6 tuổi đối với lao động nam.
Thậm chí ở một số ngành nghề lao động nặng nhọc đặc thù như công nhân hầm mỏ, xây dựng, cầu đường.
Giáo viên mầm non, dệt may, da giày, chế biến thủy sản, độ tuổi nghỉ hưu còn sớm hơn. Đối với cái công nhân làm trong cái công việc ở ngành da giày, dệt may, chế biến thủy sản, bây giờ mà nâng cái tuổi nghỉ hưu lên nữa thì đồng nghĩa là họ sẽ phải không trụ được đến cái thời điểm để hưởng lương hưu.
Và như vậy thì cái chế độ mà họ về hưu thì sẽ rất là thấp và ảnh hưởng rất lớn đến quyền lợi của người lao động. Thì những cái nhóm lao động trực tiếp đó họ cũng có cái nhu cầu là phải cho họ một cái điều kiện, cái cơ chế linh hoạt.
Nghĩa là cái tuổi như thế này là họ được quyền nghỉ hưu và không bị trừ theo quy định.
Của cái chính sách bảo hiểm xã hội liên quan đến cái tuổi nghỉ hưu.
Trong tuần này, tại Hội nghị Trung ương 7 khóa 12, các đại biểu sẽ thảo luận đề án cải cách bảo hiểm xã hội.
Trong đó có đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu.
Nhiều người lao động mong muốn.
Dựa trên tất cả các đối tượng ở các lĩnh vực ngành nghề khác nhau.
Để tìm ra phương án tốt nhất, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Thưa quý vị, theo cam kết của công ty trách nhiệm hữu hạn Cảng Container Quốc tế Hải Phòng.
Đúng vào dịp kỷ niệm 63 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Hai bến khởi động của cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng, cảng Lạch Huyện sẽ được đưa vào khai thác.
Trong tương lai, cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng sẽ là trung tâm cùng với hệ thống cảng biển Hải Phòng.
Và cảng sông trong nội địa đóng vai trò như các vệ tinh.
Sẽ hình thành nên một hệ thống logistics năng động và hiệu quả.
Cảng container quốc tế Hải Phòng là hợp phần B giai đoạn khởi động.
Gồm hai bến cảng container với tổng chiều dài 750 m và các hạng mục công trình đường bãi.
Hạ tầng kỹ thuật, trang thiết bị đồng bộ để tiếp nhận tàu container.
Tàu tổng hợp có trọng tải đến 50.000 tấn đủ tải và tàu 100.000 tấn giảm tải.
Bến xà lan cho tàu có trọng tải đến 100 container.
Hệ thống đường nội bộ, bãi container với tổng diện tích khoảng 45 hectare.
Cùng thiết bị xếp dỡ hiện đại.
Sau gần 2 năm gấp rút thực hiện dự án, đến nay công tác thi công xây dựng đã cơ bản hoàn thành.
Cảng biển vừa được lắp đặt hệ thống cẩu giàn cao 40 mét, hệ thống bãi chứa container đang hoàn thiện.
Vũng quay tàu trước cảng đạt độ sâu âm 15 mét, có thể đón tàu 150.000 tấn.
Chúng tôi hiểu được trách nhiệm chính trị của mình và đồng thời cũng hiểu được tầm quan trọng.
Lợi thế của cảng nước sâu.
Như chúng ta đã biết là hiện nay Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và tất cả các doanh nghiệp.
Người dân đều quan tâm đến việc hạ chi phí logistics.
Đã rất nhiều cuộc hội thảo, đã rất nhiều chủ đề, rất nhiều việc đã làm và đang làm để giảm chi phí logistics.
Thế thì việc có một cảng container nước sâu là một yếu tố cực kỳ quan trọng trong việc giảm chi phí logistics.
Cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng đi vào hoạt động sẽ nâng tổng số bến cảng tại thành phố Hải Phòng.
Lên hơn 40 bến.
Đáp ứng nhu cầu xuất nhập khẩu hàng hóa ở phía Bắc nói chung và thành phố Hải Phòng nói riêng.
Tới đây, công ty cổ phần Cảng Hải Phòng tiếp tục đầu tư hai bến tại Lạch Huyện.
Một số doanh nghiệp cũng mong muốn được đầu tư bến cảng tại đây.
Theo quy hoạch, đến năm 2030, cảng sẽ có hơn 30 bến.
Đưa Hải Phòng trở thành một trong những trung tâm cảng biển sầm uất nhất của khu vực Đông Nam Á.
Trước mắt chúng tôi dự kiến là trong tháng này và tháng 6 tới.
Sẽ đón tàu có sức chở 5.500 đến 6.000 TEU.
Tức là nó ở.
Nếu ta tính theo tấn là khoảng 70.000 đến 80.000 tấn.
Những tàu chưa bao giờ có thể vào cảng Hải Phòng do tuyến luồng ở thượng lưu là bị cạn.
Và trong cuối năm nay, khoảng tháng 11 năm nay.
Thì chúng tôi sẽ dự kiến cùng với những hãng tàu, cùng với hãng tàu top 3 thế giới.
Đón tàu 14.000 TEU, tức là 160.000 tấn.
Lớn đến 8 đến 9 lần cái tàu lớn nhất hiện nay đang có thể vào cảng Hải Phòng hiện hữu.
Việc này làm giảm chi phí rất lớn.
Nó không chỉ là niềm mong mỏi của chính phủ, của các doanh nghiệp.
Mà cũng là mong mỏi của các hãng tàu.
Dự kiến ngày 13 tháng 5 tới đây, Cảng quốc tế Hải Phòng sẽ đưa vào hoạt động hai bến đầu tiên.
Và đón được tàu hàng lên đến 140 tấn với độ sâu luồng âm 12 mét.
Để tiếp tục chấn chỉnh tình trạng xe quá khổ quá tải trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã tăng cường nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm phát hiện và xử lý nghiêm các phương tiện vi phạm.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện lập biên bản.
Trên 3 trường hợp vi phạm với số tiền phạt gần 4 tỷ đồng.
Tạm giữ phương tiện và tước giấy phép lái xe của hàng trăm trường hợp.
Ngoài việc xử lý xe ô tô vi phạm tải trọng, cơi nới thành thùng.
Các tổ cảnh sát giao thông còn phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Và sử dụng xe hết niên hạn kiểm định, không có kiểm định với số tiền phạt hơn 1 tỷ đồng.
Để tiếp tục chấn chỉnh tình trạng xe chở quá khổ quá tải.
Xe cơi nới thành thùng vận chuyển hàng hóa trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn.
Công an Thanh Hóa đã tăng cường lực lượng tuần tra kết hợp kiểm soát lưu động.
Và cắm chốt trên các tuyến giao thông trọng điểm như quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh.
Và các tuyến tỉnh lộ cũng như những khu vực có nhiều điểm mỏ khai thác khoáng sản.
Sản xuất vật liệu xây dựng để kiểm tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp xe ô tô tải vận chuyển hàng hóa vi phạm.
Tiếp nối chương trình, nhà đầu tư nước ngoài tham gia Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam.
Hơn 200 nạn nhân bị ngộ độc tập thể ở Sơn La.
Nhiều điều kiện kinh doanh tại Nghị định.
Mới sẽ tạo điều kiện cho người sản xuất và kinh doanh.
Có thể hoạt động hiệu quả trên sở giao dịch hàng hóa mà không bị thương lái ép giá.
Đây là một trong những điểm nổi bật được đại diện Bộ Công Thương đưa ra.
Trong một diễn đàn vừa tổ chức tại Hà Nội.
Cụ thể, những điểm mới trong Nghị định số 51/2018 của Chính phủ.
Có quy định về điều kiện thành lập sở giao dịch hàng hóa.
Nghị định 51 không quy định vốn pháp định.
Chỉ quy định vốn điều lệ để phù hợp với luật doanh nghiệp năm 2014.
Nghị định 51 đã bãi bỏ điều kiện về người lãnh đạo sở giao dịch hàng hóa.
Về nội dung giấy phép thành lập sở.
Nghị định 51 không quy định các thông tin của thành viên.
Hoặc cổ đông đồng sáng lập sở giao dịch hàng hóa trên giấy phép thành lập.
Về hạn mức giao dịch.
Nghị định này cũng đã bãi bỏ các quy định về tổng hạn mức giao dịch.
Đối với một loại hàng hóa, hạn mức giao dịch của thành viên.
Cũng như quyền của Sở giao dịch hàng hóa trong quy định hạn mức giao dịch.
Nghị định 51 cũng đã bổ sung thêm một số quy định.
Để tạo hành lang pháp lý vững chắc cho hoạt động của Sở giao dịch hàng hóa.
Cụ thể, Nghị định 51 cho phép Sở giao dịch hàng hóa được phép liên thông giao dịch.
Giữa các sở giao dịch hàng hóa trong nước và nước ngoài.
Đồng thời đưa ra quy định về việc giao dịch mua bán hàng hóa.
Qua sở giao dịch hàng hóa ở nước ngoài.
Quy định nhà đầu tư nước ngoài tham gia hoạt động mua bán hàng hóa.
Qua sở giao dịch hàng hóa.
Quy định về việc thu hồi giấy phép thành lập sở giao dịch hàng hóa.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư thành phố.
Phối hợp với Trung tâm Xúc tiến Du lịch và Tổng lãnh sự quán Cộng hòa Cuba.
Thu hút các doanh nghiệp liên quan đến du lịch tham gia.
Hội thảo hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận các thông tin mới nhất.
Về chính sách thu hút đầu tư du lịch của Cuba.
Đồng thời hỗ trợ chia sẻ các kinh nghiệm trong việc định hướng các chiến lược.
Tiếp cận thị trường Cuba và giải đáp các thắc mắc của doanh nghiệp.
Về thị trường tiềm năng này.
Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư ETBC.
Trung tâm xúc tiến du lịch cũng như Tổng lãnh sự quán Cộng hòa Cuba.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ là cầu nối hỗ trợ hoạt động kết nối thương mại.
Và đầu tư giữa doanh nghiệp hai nước trong thời gian sắp tới.
Nhằm quảng bá vẻ đẹp cảnh quan thiên nhiên của Cuba đến người dân Việt Nam.
Mời gọi doanh nghiệp của hai quốc gia hợp tác khai thác tiềm năng du lịch tại Cuba.
Tại xã Tiên Thành, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Ubnd huyện Phục Hòa vừa tổ chức đón nhận bằng chứng nhận.
Di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia đối với lễ hội Nàng Hai.
Lễ hội Nàng Hai xã Tiên Thành, huyện Phục Hòa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phê duyệt trở thành di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Theo quyết định số 2459 ngày 20 tháng 6 năm 2017.
Về việc công bố danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đây là một trong những lễ hội dân gian truyền thống.
Mang đậm nét đặc sắc của dân tộc Tày nói chung và dân tộc Tày ở tỉnh Cao Bằng nói riêng.
Thể hiện tín ngưỡng phồn thực của nhân dân.
Lễ hội được sáng tạo từ cuộc sống sinh hoạt và lao động sản xuất của người nông dân miền núi.
Thông qua nghi lễ tại lễ hội phản ánh được tâm tư nguyện vọng của nhân dân lao động.
Luôn cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Nhằm thực hiện hiệu quả luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Bộ Y tế, Hội Y học Dự phòng Việt Nam cùng các hội chuyên ngành có liên quan phối hợp xây dựng tài liệu.
Khuyến cáo lịch sử dụng vaccine cho mọi lứa tuổi ở Việt Nam.
Nhằm cung cấp các thông tin cơ bản về lịch sử dụng vaccine.
Lịch tiêm chủng và hướng dẫn cách dùng vaccine cho mọi lứa tuổi.
Tính đến nay, vaccine là biện pháp phòng bệnh truyền nhiễm hiệu quả nhất.
Đã có lịch sử phát triển hàng trăm năm nay.
Và có cơ sở khoa học vững chắc trong dự phòng các bệnh nhiễm trùng.
Tại Việt Nam, hiện mới chỉ có 12 bệnh có vaccine được khuyến cáo dùng trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cho trẻ em và phụ nữ mang thai. Chúng tôi đưa ra những cái khuyến cáo dựa trên những cái nhu cầu thực tế của người dân.
Tiêm ở đây cho mọi lứa tuổi. Ngoài cái chương trình tiêm chủng mở rộng, những cái nguồn vaccine cái sử dụng hiện nay ở Việt Nam cũng đã đang đòi hỏi được sử dụng những loại vaccine ấy rất nhiều.
Trước nhu cầu về sử dụng vaccine phòng bệnh ngày càng cao của người dân.
Trong khi hiện chưa có khuyến cáo và hướng dẫn cụ thể về sử dụng vaccine cho người lớn.
Hội Y học Dự phòng Việt Nam đã đưa ra những thông tin liên quan.
Trong tài liệu khuyến cáo lịch sử dụng vaccine cho mọi lứa tuổi ở Việt Nam.
Nhằm giúp cán bộ y tế, những nhà làm truyền thông và người dân có thể dễ dàng hơn trong việc tiếp cận thông tin chung quanh.
Những lợi ích, tầm quan trọng của những loại vaccine ngoài chương trình tiêm chủng mở rộng, cũng như lịch sử dụng vaccine cho mọi lứa tuổi tại Việt Nam. Hội Y học dự phòng cũng sẽ phối hợp chặt chẽ hơn nữa đối với Cục Dược của Bộ Y tế cũng như các công ty sản xuất vắc xin để làm thế nào xây dựng một kế hoạch, một lộ trình dài hơn trong vấn đề.
Đảm bảo cung ứng những vaccine cần thiết cho nhu cầu của người Việt Nam để làm sao.
Người Việt Nam cũng có quyền được hưởng thụ những thành tựu khoa học.
Những cái sản phẩm vắc xanh ở trên thế giới như những nước tiên tiến.
Thưa quý vị, chỉ trong 2 ngày vừa qua, đã có hơn 250 nạn nhân nhập viện.
Do bị ngộ độc sau khi ăn.
Tại bản Nà Mịn, xã Nậm Tị, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tất cả bệnh nhân đều là đồng bào dân tộc Thái, nhập viện với triệu chứng sốt cao.
Buồn nôn, đau bụng, thậm chí có những bệnh nhi chỉ bú mẹ cũng có triệu chứng bị ngộ độc.
Theo như thông tin ban đầu từ các bác sĩ bệnh viện đa khoa huyện Sông Mã.
Kiếp trực đêm ngày 7 tháng 5, bệnh viện đã tiếp nhận 47 bệnh nhân với triệu chứng sốt cao.
Buồn nôn, đau bụng, nghi bị ngộ độc.
Chỉ sau 2 ngày đã có tới hơn 253 nạn nhân nhập viện.
Tất cả đều bị ngộ độc sau khi đi ăn cỗ cưới tại bản Nà Mị.
Được biết có khoảng hơn 300 người ăn cưới ở đây.
Nhiều nạn nhân không đến ăn trực tiếp tại đám cưới mà ăn cỗ do người nhà mang về cũng bị ngộ độc.
Kíp trực cũng đã tiếp nhận và làm hết các công việc cần thiết để cấp cứu cho bệnh nhân.
Hiện tại bây giờ bệnh nhân được chia ra nằm ở 3 khoa.
Xác định đây là vụ ngộ độc tập thể nghiêm trọng nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Bệnh viện đa khoa huyện Sông Mã đã phải huy động tất cả đội ngũ y bác sĩ.
Cùng các loại thuốc men để cứu chữa các bệnh nhân.
Đến thời điểm hiện tại, tình hình sức khỏe của người bệnh cơ bản đã ổn định.
Thì hiện tại đến thời điểm này thì tất cả bệnh nhân hầu như là ổn định.
Nhưng mà các triệu chứng một số bệnh nhân, đặc biệt là những trẻ nhỏ.
Vẫn còn có một số trẻ là sốt cao 38 39 độ.
Cho nên là còn đi ngoài, còn một số bệnh nhân thì cũng đỡ.
Hiện một nhóm y bác sĩ đã được cử đến xã Nậm Tị để trực tiếp xử lý các ca bệnh phát sinh tại xã.
Cũng như làm công tác tiêu độc khử trùng.
Lãnh đạo huyện Sông Mã cùng các cơ quan chức năng thuộc Sở Y tế huyện.
Cũng đã tổ chức lực lượng túc trực 24 trên 24 tại bệnh viện để xử lý các tình huống khẩn cấp.
Công an huyện Sông Mã đã tiến hành lấy mẫu bệnh phẩm, mẫu nước để phân tích.
Làm rõ nguyên nhân của vụ ngộ độc tập thể nghiêm trọng này.
Thời gian qua, công ty cổ phần Thủy điện Nho Quế 1 thuộc xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Xả thải bê tông dư thừa trong quá trình xây dựng xuống sông Nho Quế gây ô nhiễm môi trường.
Và ảnh hưởng tới hình ảnh của công ty địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về vấn đề này.
Theo nhiều người dân sống ở thôn Bờ Sông, xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang cho biết.
Trong quá trình hoạt động, trạm trộn bê tông phục vụ các công trình phụ trợ của nhà máy thủy điện Nho Quế I.
Đã xả thải bê tông dư thừa xuống sông Nho Quế, làm mất mỹ quan, gây ô nhiễm môi trường.
Trước phản ánh của người dân, phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt và ghi nhận được những hình ảnh.
Của trạm trộn bê tông đang hoạt động xả thải xuống sông Nho Quế.
Nước thải được đổ thẳng xuống sông không hề qua hệ thống xử lý nào.
Được biết, tới đây Hội đồng Tư vấn mạng lưới công viên địa chất toàn cầu sẽ tái đánh giá lại.
Công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn. Với việc xả thải của trạm trộn bê tông.
Thuộc công ty cổ phần nhà máy thủy điện Nho Quế 1 sẽ làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới cảnh quan.
Cũng như ô nhiễm môi trường tại cao nguyên đá Đồng Văn.
Vì vậy, các cơ quan chức năng của tỉnh Hà Giang cần sớm vào cuộc và xử lý nghiêm khắc tình trạng trên.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Lãnh đạo Triều Tiên tái khẳng định cam kết từ bỏ vũ khí hạt nhân.
Dự báo rủi ro tiềm ẩn với thị trường dầu mỏ.
Trong bức thư cảm ơn gửi Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình sau chuyến thăm bất ngờ tới Trung Quốc.
Trong 2 ngày vừa qua, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã bày tỏ hy vọng thiết lập được.
Một nền hòa bình ổn định lâu dài và vững chắc trên bán đảo Triều Tiên.
Đồng thời tái khẳng định Bình Nhưỡng sẽ từ bỏ vũ khí hạt nhân nếu không còn.
Mối đe dọa nào về an ninh.
Trong thư cảm ơn, nhà lãnh đạo Kim Jong Un cũng nhấn mạnh cuộc gặp mới nhất giữa ông và Chủ tịch Tập Cận Bình.
Sẽ đóng góp tích cực vào việc thực hiện hợp tác chiến lược chặt chẽ giữa Triều Tiên và Trung Quốc.
Đây là chuyến thăm thứ hai tới Trung Quốc chỉ trong vòng hơn một tháng qua của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Trong ngày 9 tháng 5, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã có cuộc hội đàm với ông Kim Yong Chol.
Trưởng ban mặt trận thống nhất phụ trách quan hệ liên triều thuộc Đảng Lao động Triều.
Tại thủ đô Bình Nhưỡng. Trong chuyến thăm mới nhất này, hai bên hoàn tất việc ấn định thời gian và lộ trình cụ thể cho hội nghị thượng đỉnh giữa lãnh đạo hai nước.
Sau gần một thập kỷ đàm phán, Nhật Bản và Trung Quốc đã nhất trí thiết lập một đường dây nóng an ninh.
Để hạn chế các sự cố trên biển có thể thổi bùng căng thẳng giữa hai cường quốc quân sự lớn nhất châu Á này.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và người đồng cấp Trung Quốc Lý Khắc Cường đã ký hiệp ước đặt thời hạn.
ba mươi ngày để đạt được một đồng cấp
Để thiết lập một đường dây nóng, từ đó các quan chức quốc phòng cấp cao có thể liên lạc khi xảy ra các đụng độ.
Liên quan tới tàu hải quân hoặc máy bay chiến đấu của hai nước.
Tuy nhiên, thỏa thuận này không bao gồm vùng biển xung quanh quần đảo tranh chấp mà Tokyo gọi là Senkaku và Bắc Kinh gọi là Điếu Ngư.
Các cuộc đàm phán về đường dây nóng đã tạm ngưng vào năm 2012 sau khi Nhật Bản quốc hữu hóa ba trong số năm đảo tại khu vực này.
Ngoài việc thiết lập đường dây nóng.
Hiệp ước song phương quy định các cuộc gặp định kỳ giữa quan chức quốc phòng hai nước và cơ chế liên lạc trên biển giữa các tàu hải quân của hai nước nhằm tránh các sự cố trên biển.
Trước những thách thức từ chủ nghĩa bảo hộ thương mại, tại cuộc gặp thượng đỉnh ba bên, lãnh đạo các nước Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc cam kết đẩy nhanh tiến độ đàm phán về các hiệp định thương mại tự do giữa các nước với khu vực.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đẩy nhanh các cuộc thương lượng.
Về Hiệp định Thương mại Tự do song phương và Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP với sự tham gia của 10 nước thành viên ASEAN cùng 5 nước đối tác đối thoại, trong đó có Trung Quốc, 세계 경제가 어려움을 겪고 있지만 저는 오히려 이것이 Nhật Bản và Hàn Quốc.
Về phần mình, nhà lãnh đạo Hàn Quốc khẳng định cuộc gặp là cơ hội để ba nước tạm gác mọi bất đồng để cùng chung sức vượt qua giai đoạn kinh tế khó khăn.
Còn Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đã đưa ra đề xuất tập trung ưu thế của ba bên thông qua mô hình Trung Hàn Nhật cộng X.
Thực hiện những dự án hợp tác chung trong các lĩnh vực hợp tác về năng lực sản xuất, xóa đói giảm nghèo, quản lý thảm họa, tiết kiệm năng lượng, bảo vệ môi trường, khai thác thị trường nhiều bên, qua đó dẫn dắt thúc đẩy sự phát triển của các nước trong khu vực.
Hội nghị được cho là đáp lại phương thức đi ngược lại trào lưu thời đại của chủ nghĩa đơn phương, chủ nghĩa bảo hộ thương mại, có ý nghĩa tích cực đối với sự phát triển thịnh vượng trong khu vực cũng như trên thế giới.
Theo nhận định của các chuyên gia.
Quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran và tái áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Tehran tiềm ẩn nhiều nguy cơ đe dọa nền kinh tế Mỹ cũng như tác động tới giá dầu thế giới.
Công ty phân tích thị trường Oxford Economics đánh giá động thái mới nhất của Washington có thể làm giảm sản lượng dầu của Iran, kéo theo đó là nguy cơ giá dầu leo thang.
Nếu giá trung bình trong năm 2018 của dầu thô ngọt nhẹ ở mức 70 đô la một thùng, đà tăng trưởng.
Nền kinh tế Mỹ có thể thụt lùi.
Giá dầu tăng cao khiến kết quả tăng trưởng tích cực có được từ chính sách giảm thuế của chính quyền Tổng thống Mỹ thời gian qua sẽ bị hao hụt 30% và cũng sẽ ảnh hưởng tới chi tiêu của người tiêu dùng Mỹ.
Hiện sản lượng khai thác dầu của Iran ở mức khoảng 3,8 triệu thùng một ngày, chiếm 4% nguồn cung thế giới.
Động thái của Mỹ có thể khiến sản lượng dầu thô của Tehran giảm tối đa 800.000 thùng dầu một ngày.
Các nhà nhập khẩu dầu châu Âu và châu Á có thể sẽ sớm phải đối mặt với sự lựa chọn đầy khó khăn là làm ăn với Mỹ hay Iran.
Các khách hàng Trung Quốc nhận định họ không khó để tìm được phương án thay thế Iran từ Nga, Mỹ và các nước khác thuộc tổ chức OPEC.
Tuy nhiên, Bloomberg cho rằng hiện chưa thể khẳng định trữ lượng của các nước này có đủ để bù vào phần thiếu hụt từ Iran hay không.
Hiệp hội Công nghiệp thép của Đức vừa đưa ra cảnh báo các mức thuế suất mới.
Mà chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump dự định đánh vào sản phẩm thép và nhôm nhập khẩu đang dẫn tới tình trạng gia tăng đột biến nguồn cung các mặt hàng này ở châu Âu.
Và đây là kết quả của việc chính quyền Mỹ dự định áp đặt thuế mới nhằm vào các sản phẩm thép và nhôm nhập khẩu.
Ông đã hối thúc Liên minh châu Âu có biện pháp đối phó với những hệ lụy từ chính sách nước Mỹ trước tiên của Tổng thống Donald Trump.
Mặc dù Mỹ đã tạm thời gia hạn quyết định miễn thuế đối với các sản phẩm nhôm thép từ EU, nhưng các thành viên khối này vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức và có nguy cơ chịu thiệt hại gián tiếp do chính sách bảo hộ của Washington đối với châu Âu và nhiều nước khác trên thế giới.
Hiện giới chức châu Âu đang thương lượng với Mỹ để được miễn trừ vĩnh viễn các khoản thuế mới này.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.